Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã tiến hành chất vấn các thành viên của chính phủ.
Phiên chất vấn được tổ chức trực tuyến và trực tiếp tới các địa phương trên cả nước.
Trong phiên chất vấn buổi sáng với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long.
Một vấn đề lớn được nhiều đại biểu chất vấn là tình trạng nợ đọng.
Chậm ban hành văn bản pháp luật đã tồn tại nhiều năm.
Nhiều đại biểu đề nghị cần có giải pháp căn cơ để khắc phục tình trạng này.
Về vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Tư pháp thừa nhận việc nợ chậm ban hành văn bản.
Là vấn đề từ lâu chưa được giải quyết rứt điểm.

Để những cái việc mà có thể ban hành được trong luật và lẽ ra là phải điều hành ở trong luật.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thì có nói rất là nhiều lần.
Ví dụ như là các cái vấn đề liên quan đến tài chính ngân sách rồi là phân bổ kinh phí, cái này nó phải là luật.
Bên cạnh việc nợ đọng, chậm ban hành văn bản pháp luật, nhiều vấn đề nóng như tình trạng chồng chéo.
Trong ban hành văn bản pháp luật, ban hành văn bản pháp luật trái thẩm quyền, công tác giám định tư pháp.
Việc đấu giá trực tuyến tài sản, phòng chống tham nhũng, tiêu cực trong công tác xây dựng pháp luật.
Cũng được gửi tới Bộ trưởng Bộ Tư pháp.
Với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Nhiều đại biểu quan tâm chất vấn về giải pháp cho tình trạng được mùa mất giá.
Được giá mất mùa của một số mặt hàng nông sản.
Giá một cái nông sản quyết định bởi cung cầu, cầu mà tăng, cung không tăng thì giá nó lên.
Nhưng mà quyết định cái thứ hai, cái đó chúng ta không can thiệp được bởi vì đó là cái quy luật thị trường rồi.
Nhưng mà có một cái vấn đề mà chúng ta cần quan tâm là có những tác động ngoài cái bài toán cung cầu đó.
Tức là đẩy giá, là tồn trữ, đặt cọc vân vân, cố tình đẩy giá lên, nó gây một ảnh hưởng rất là lớn.
Thành ra tôi mong rằng với bà con nông dân, với doanh nghiệp lúc này chúng ta phải tôn trọng nhau.
Phải cùng với nhau, phải chia sẻ với nhau.
Lúc mà chúng ta đang có.
Được cái thời cơ thì chúng ta cũng chia sẻ thời cơ, nhưng mà chúng ta cũng phải tiên liệu.
Tôi có nói bà con nông dân rằng mua bán không chỉ là vấn đề chúng ta được lợi.
Mà chúng ta nghĩ rằng chúng ta mùa sau chúng ta còn mua bán với người đó được hay không?
Theo quan điểm cá nhân tôi là chúng ta phải chuyển từ tư duy mua bán sang tư duy liên kết hợp tác.
Thì nó mới bền vững được.
Cũng trong phiên chất vấn chiều nay, các đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Lê Minh Hoan.
Về giải pháp tháo gỡ khó khăn cho xuất khẩu nông sản, hoạt động khai thác, bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Giải pháp tháo gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu đối với thủy sản, vấn đề đảm bảo an ninh lương thực.
Nhằm đẩy mạnh hơn nữa hiệu quả công tác phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Tài chính.
Vào chiều qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Và đồng chí Hồ Đức Phước, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài chính đã đồng chủ trì buổi.
Thời gian qua, công tác phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Tài chính đã tiếp tục đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt các đơn vị chức năng của hai bộ đã tăng cường phối hợp trong công tác điều tra chống buôn lậu.
Chống trốn thuế, trục lợi thuế, đảm bảo an ninh tài chính.
Chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh xử lý các hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực thuế, hải quan, chứng khoán.
Qua đó tạo môi trường kinh doanh cạnh tranh lành mạnh, thúc đẩy sản xuất phát triển.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Trên cơ sở đó, hai bộ cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ hơn nữa trong việc trao đổi thông tin.
Nhằm đấu tranh có hiệu quả với những phương thức thủ đoạn liên quan đối với các vi phạm tội phạm về chứng khoán.
Buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại, các hành vi trốn thuế, gian lận thuế.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định quan hệ phối hợp liên ngành công an và tài chính.
Đã góp phần giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô, tăng cường kỷ cương, kỷ luật tài chính, ngân sách nhà nước.
Trên cơ sở đồng tình nhất trí với những đề xuất về công tác phối hợp giữa hai bộ trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các đơn vị chức năng của hai bộ chủ động phát hiện những vụ việc nổi cộm trên thị trường.
Kiên quyết đấu tranh với những vấn đề phát sinh như không để xảy ra các hành vi thao túng chứng khoán.
Ổn định thị trường trái phiếu doanh nghiệp, đảm bảo quyền lợi cho người dân khi tham gia đầu tư.
Tiếp tục phối hợp thực hiện các nhiệm vụ của đề án 06, triển khai hóa đơn điện tử, góp phần làm minh bạch thị trường, tăng thu ngân sách nhà nước.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ của Bộ Tài chính.
Trong triển khai thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Thực hiện kế hoạch tiếp công dân của lãnh đạo Bộ Công an, sáng nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp công dân định kỳ tháng 8 năm 2023.
Tại buổi tiếp, các công dân có khiếu nại tố cáo đã tóm tắt nội dung vụ việc và cung cấp tài liệu chứng cứ có liên quan để chứng minh.
Trên cơ sở lắng nghe tiếp thu những phản ánh liên quan đến khiếu nại tố cáo của công dân.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trả lời những vấn đề liên quan đến trách nhiệm của Bộ Công an.
Đồng thời chia sẻ với những khó khăn mà người dân đang gặp phải.
Đối với những nội dung khiếu nại tố cáo thuộc thẩm quyền, trách nhiệm giải quyết của công an các đơn vị địa phương.
Lãnh đạo Bộ Công an giao thanh tra Bộ tiếp nhận đơn và có văn bản yêu cầu thủ trưởng công an cấp có thẩm quyền xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Đối với nội dung khiếu nại tố cáo không thuộc trách nhiệm giải quyết của Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đã hướng dẫn công dân gửi đơn đến cơ quan có thẩm quyền xem xét giải quyết.
Tại buổi tiếp, các cá nhân có đơn thư khiếu nại tố cáo cũng đã cảm ơn sự lắng nghe, hướng dẫn và có ý kiến chỉ đạo xử lý kịp thời của lãnh đạo Bộ Công an.
Và các đơn vị chức năng trong tiếp nhận giải quyết các ý kiến của công dân.
Sáng nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023 ở xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, Hà Nội. Cùng dự có đại
Lãnh đạo thành phố Hà Nội, lãnh đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Trao tặng kỷ niệm chương, bằng khen cho cá nhân và tập thể có thành tích trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2020-2023.
Trung tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận và đánh giá cao thành phố Hà Nội khi tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2023.
Với 3 điểm cấp thành phố, 4 điểm cấp sở ban ngành và 58 điểm cấp quận huyện thị xã.
Qua đó đã tạo sức lan tỏa và nâng các phong trào cách mạng của nhân dân thủ đô.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, Công an thành phố Hà Nội đã chủ động nghiên cứu, tham mưu bài bản khoa học cho Ban chỉ đạo thành phố.
Ban hành các quy trình xây dựng mô hình phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, mô hình dân vận khéo, tổ chức ngày hội rộng khắp trên toàn thành phố.
Nhằm đẩy mạnh và phát huy hơn nữa hiệu quả trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nói chung.
Và tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc hàng năm.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Ban chỉ đạo xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thành phố Hà Nội.
Tập trung thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Trung ương, Chính phủ về đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Làm tốt công tác vận động quần chúng tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu lực lượng công an cơ sở tổ chức xây dựng các mô hình theo hướng tự quản.
Tự phòng, tự bảo vệ, tự hòa giải, phù hợp đặc điểm tính chất của từng địa bàn lĩnh vực.
Thường xuyên quan tâm lắng nghe, phối hợp giải quyết kịp thời những bức xúc trong nhân dân.
Trong vấn đề liên quan đến an ninh trật tự ngay từ cơ sở, không để nảy sinh phức tạp.
Thưa quý vị, 30 năm qua, Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an đã thể hiện rõ vai trò hạt nhân nòng cốt.
Để tập hợp, đoàn kết, động viên các thế hệ cựu cán bộ công an giữ gìn phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó, Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Yêm, nguyên Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Là một trong những thành viên tích cực và có nhiều đóng góp của câu lạc bộ.
Vào năm 2019 hết tuổi quản lý, Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Yêm đã nghỉ chế độ trong Công an Nhân dân.
Và nhận lời mời chuyển sang làm Viện trưởng Viện An ninh Phi truyền thống, Trường Quản trị và Kinh doanh Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và tham gia sinh hoạt tại câu lạc bộ sĩ quan công an hưu trí Bộ Công an.
Từ đó đến nay, đồng chí vẫn tiếp tục cống hiến trí tuệ, đóng góp những kinh nghiệm quý báu của mình.
Trong nghiên cứu khoa học và giáo dục đào tạo, tiếp tục góp phần xây dựng và phát triển khoa học luật, khoa học an ninh Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Viện An ninh Phi truyền thống, Trường Quản trị và Kinh doanh Đại học Quốc gia Hà Nội.
Nơi Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Yêm đang cùng các đồng nghiệp tâm huyết xây dựng một trường phái khoa học.
Với ba trụ cột: quản trị, an ninh và công nghệ.
Thì cái việc đầu tiên mà chúng tôi đã làm được là đã và đang tổ chức nhiều những cái lớp tập huấn bồi dưỡng kiến.
Về an ninh phi truyền thống và quản trị an ninh phi truyền thống cho các tỉnh thành ủy.
Cho các bộ ngành, các doanh nghiệp, các cơ quan, trong đó có lực lượng công an nhân dân và quân đội nhân dân.
Vấn đề thứ hai là chúng tôi tập trung một số những cái vấn đề an ninh phi truyền thống đang nổi lên hiện nay.
Trước tiên, trong thời kỳ phòng chống đại dịch Covid-19 và các dịch bệnh.
Chúng tôi gọi là vấn đề về an ninh về y tế.
Vấn đề thứ hai nữa là vấn đề về an ninh kinh tế, an ninh tài chính và an ninh doanh nghiệp của Việt Nam.
Vấn đề thứ ba nữa là vấn đề về an ninh môi trường, an ninh nguồn nước.
Và thứ tư nữa là các cái vấn đề về an ninh mạng và an ninh mạng xã hội.
Đây là bốn cái lĩnh vực mà Viện An ninh Phi truyền thống của chúng tôi đang chủ trì phối hợp.
Với các cơ quan chức năng của Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cũng như là của Bộ Công an và Bộ Quốc phòng và các tỉnh thành phố triển khai.
Với giáo sư Yêm, nghiên cứu khoa học đã ăn sâu vào máu thịt.
Từ khi bảo vệ thành công xuất sắc luận án phó tiến sĩ luật học tại Liên Xô.
Năm 1989, rồi Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Và cho đến khi nghỉ hưu, ông đã có gần 500 bài báo khoa học ở trong nước và quốc tế.
Viết và chủ biên hơn 60 sách chuyên khảo, bộ sách lớn về tội phạm học, khoa học hình sự.
Khoa học an ninh, khoa học công an, quản trị an ninh phi truyền thống.
Và giờ, ông vẫn tiếp lửa truyền thống cho nhiều thế hệ.
Trong đó có những tướng lĩnh đang phục sự nhiệm vụ bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tôi là một nghiên cứu sinh thành công ở Học viện Cảnh sát.
Cùng với nhiều nghiên cứu sinh khác đã thành công ở Học viện Cảnh sát.
Là có sự hướng dẫn kịp thời của tập thể các giáo sư, các thầy.
Nhưng phải nói trong đó giáo sư Nguyễn Xuân Yêm vẫn là một hạt nhân và là một trụ cột không thể thiếu được.
Đối với cá nhân tôi.
Tôi thấy rằng sự say mê của mình đã có.
Sự tận tụy của mình đã có.
Cần cù của mình đã có.
Nhưng nếu ở gần giáo sư.
Thì tôi thấy mình còn phải học nhiều hơn nhiều lắm.
Từ ngày nghỉ hưu, bên cạnh công tác nghiên cứu khoa học.
Giáo sư Yêm càng tích cực trong các hoạt động của tổ 41.
Câu lạc bộ Sĩ quan Công an Hưu trí Bộ Công an.
Mỗi người một lĩnh vực.
Nhưng họ vẫn chung một nhiệt.

công hiến tâm trí
Đó là cống hiến.

Góp phần xây dựng lực lượng công an ngày càng phát triển.
Khi về tham gia câu lạc bộ.
Thì đồng chí là một trong người tích cực nhất, là cái cầu nối.
Giữa những người cán bộ công tác tại học viện.
Cũng như những cán bộ công tác trong ngành công an.
Là tạo điều kiện cho nhau để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Sống vui, sống khỏe, sống có ích.
Dù tuổi đã cao.
Sức lực không còn được dẻo dai như xưa.
Nhưng những nỗ lực tỏa sáng giữa đời thường.
Của Trung tướng Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Xuân Yêm nói riêng.
Và các hội viên câu lạc bộ sĩ quan công an hưu trí nói chung.
Đã góp phần giữ gìn và tô thắm truyền thống.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Tiếp theo chương trình là một thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật.
Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin vào tối hôm qua.
Trên địa bàn phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ bắt cóc trẻ em đòi tiền chuộc táo tợn.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Lực lượng công an Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc.
Và chỉ sau 10 tiếng đồng hồ, đối tượng gây ra vụ việc đã bị bắt giữ.
Cháu bé được giải cứu an toàn.
Vào chiều nay, Công an tp Hà Nội đã tiến hành họp báo.
Để thông tin chính thức về vụ việc.
Khoảng 20 giờ ngày 14 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội.
Nhận tin báo của công an quận Long Biên.
Về vụ bắt cóc trẻ em xảy ra tại phường Việt Hưng, quận Long Biên.
Khoảng 200 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự công an quận Long Biên.
Và các đơn vị nghiệp vụ đã được huy động tham gia điều tra.
Truy bắt đối tượng, giải cứu cho cháu bé.
Mỗi cán bộ chiến sĩ tham gia phá án đều xác định phải tập trung trí tuệ.
Các biện pháp nghiệp vụ để phá án trong thời gian ngắn nhất.
Đảm bảo sự an toàn cho cháu bé. Cùng với các lực lượng nghiệp vụ của Công an thành phố, các lực lượng của Bộ Công an để tiến hành phải vào cuộc ngay. Làm sao để sớm xác định được danh tính và truy bắt thật nhanh và bắt bằng được đối tượng gây án. Cái tính manh động của nó, cái tinh vi của nó và cái sự chuẩn bị của nó từ trước.
phòng cảnh sát hình sự công an tp hà nội
Và đưa ra số tiền yêu cầu là không mặc cả.
Và có nói rõ là một điều là.
Thích tiền hay là thích con?
Nhưng sự quyết tâm cao.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Sẵn sàng hy sinh.
Để bảo vệ nhân dân, quyền lợi chính đáng nhân dân.
Là chúng tôi đã bắt thành công.
Theo trình báo từ gia đình nạn nhân.
Sau khi bắt cóc cháu bé.
Đối tượng đã yêu cầu 15 tỷ đồng tiền chuộc.
Nếu không sẽ làm hại cháu bé.
Sau khi yêu cầu mẹ cháu bé đích thân giao tiền.
Đối tượng đã hướng dẫn mẹ cháu bé.
Di chuyển lòng vòng qua nhiều địa phương.
Nhằm cắt đuôi lực lượng công an.
Sau gần 10 tiếng lần theo dấu vết.
Lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng.
Và giải cứu cháu bé an toàn.
Đưa cháu bé về đoàn tụ với gia đình.
Đối tượng gây án là Nguyễn Đức Trung.
Cư trú tại thôn Hòa Thịnh, xã Đồng Tĩnh.
Huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận.
Do vay nợ tiền, không có khả năng chi trả.
Nên nảy sinh ý định trộm cắp.
Tuy nhiên, không trộm cắp được tài sản.
Nên nảy sinh ý định bắt cóc trẻ em để tống tiền.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ tài liệu chứng cứ.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Mở rộng điều tra làm rõ đối tượng liên quan.
Nếu có để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Cũng liên quan tới vụ việc trên.
Trong quá trình truy bắt đối tượng.
Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn, Công an quận Long Biên.
Thành phố Hà Nội đã bị đối tượng bắn trúng đùi.
Ngay trong sáng ngày hôm nay.
Lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội đã đến bệnh viện.
Thăm hỏi, động viên và biểu dương tinh thần dũng cảm.
Kiên quyết đấu tranh với tội phạm nguy hiểm.
Của Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Lãnh đạo công an thành phố đã ân cần động viên.
Và mong muốn đồng chí Nguyễn Anh Tuấn.
Cố gắng giữ gìn sức khỏe, thực hiện nghiêm túc.
Phác đồ điều trị của y bác sĩ.
Để sớm bình phục trở lại đơn vị.
Lãnh đạo Công an Hà Nội đã chỉ đạo.
Các phòng chức năng thuộc công an thành phố.
Khẩn trương làm các thủ tục cần thiết.
Theo quy định để công nhận thương binh.
Cho Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Đại diện bệnh viện cho biết tình hình sức khỏe.
Của bệnh nhân Nguyễn Anh Tuấn tiên lượng tích cực.
Hiện các bác sĩ đã chẩn đoán hình ảnh.
Và chuẩn bị các bước để đưa bệnh nhân phẫu thuật vết thương.
Ban giám đốc Công an thành phố.
Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn coi sự quan tâm này.
Là động lực để đồng chí cố gắng.
Điều trị vết thương, nhanh bình phục sức khỏe.
Để sớm trở lại đơn vị.
Trước tinh thần dũng cảm kiên quyết đấu tranh.
Với tội phạm vào chiều ngày hôm nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh.
Đã có quyết định tặng bằng khen.
Cho 4 tập thể và 5 cá nhân thuộc Công an thành phố.
Đã có thành tích xuất sắc.
Trong công tác điều tra truy bắt đối tượng bắt cóc.
Nhằm chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Theo đó, 4 tập thể được tặng bằng khen.
Của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Gồm Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội, công an thành phố.
Phòng tham mưu Công an thành phố.
Phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an thành phố.
Và công an quận Long Biên.
Năm cá nhân được khen thưởng là Thượng tá Cao Văn Thái.
Phó trưởng phòng Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố.
Trung tá Nguyễn Minh Quang.
Đội trưởng đội phòng ngừa đấu tranh tội phạm cướp.
Cướp giật tài sản, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố.
Thượng úy Trịnh Tuấn Phong.
Đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an thành phố.
Thiếu tá Đoàn Bá Thành.
Đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an quận Long Biên.
Trung úy Nguyễn Thành Long.
Đội Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, Công an quận Long Biên.
Và cũng trong ngày hôm nay.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ký quyết định tặng bằng khen của Bộ Công an.
Đối với một tập thể và 4 cá nhân.
Gồm đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phòng cảnh sát hình sự.
Đại tá Hứa Việt Hưng.
Trưởng công an quận Long Biên.
Trung tá Nguyễn Quỳnh Giang.
Đội trưởng đội 1 phòng kỹ thuật nghiệp vụ.
Thiếu tá Nguyễn Anh Tuấn.
Cán bộ đội cảnh sát hình sự công an quận Long Biên.
Và Trung tá Ngô Tiến Đức.
Cán bộ điều tra trọng án, phòng cảnh sát hình sự.